Dương giảm sâu xuống mức thấp chưa từng có trước đây. Sầu riêng đang trong thời điểm thu hoạch và cây còn lá đầy đủ, thương lái mua với giá 30 đến 35 ngàn đồng kg.
Nhưng với những trái sầu riêng trên cây đã rụng hết lá thì chỉ có giá từ 7 đến 10 ngàn đồng một kg.
Thậm chí có loại chỉ được thương lái trả giá 3.000 đến 5.000 đồng một kg.
Chỉ riêng tại xã Tân Phú, do ảnh hưởng hạn mặn, khoảng 60% diện tích sầu riêng bị ảnh hưởng.
Diện tích sầu riêng bị thiệt hại hoàn toàn, không có khả năng khôi phục.
Sản lượng sầu riêng tại đây chỉ bán được với giá dưới 10.000 đồng một kg.
Quảng Ninh vừa chính thức miễn phí tham quan một số điểm du lịch, trong đó có Vịnh Hạ Long.
Ngoài Vịnh Hạ Long, khu di tích danh thắng Yên Tử, Bảo tàng Quảng Ninh cũng sẽ miễn phí vé tham quan trong tháng 5.
Và một số ngày lễ trong tháng 6, tháng 7 như ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng.
Ngày Du lịch Việt Nam mùng 9 tháng 7 và Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng
Các ngày còn lại trong tháng 6, tháng 7 sẽ áp dụng hình thức mua 1 tặng 1 tại 3 điểm tham quan này.
Đối tượng áp dụng là tất cả các du khách mang quốc tịch Việt Nam và chỉ áp dụng với khách tham quan ban ngày.
Không áp dụng cho khách lưu trú.
Tổng công ty hàng không Việt Nam Vietnam Airlines cho biết, ngay khi dịch bệnh được ngăn chặn hiệu quả.
Vietnam Airlines đã khẩn trương khôi phục nhiều đường bay nội địa và hướng tới khôi phục toàn bộ hoạt động.
Hiện hãng đang khai thác trên 200 chuyến bay mỗi ngày, tiến tới khôi phục toàn bộ.
Gần 50 đường bay nội địa trong thời gian ngắn sắp tới.
Riêng trong tháng 5 sẽ mở thêm 5 đường bay nội địa để chuẩn bị trước thềm cao điểm du lịch hè.
Vietnam Airlines cũng hưởng ứng các chương trình phối hợp với các công ty tổ chức du lịch lữ hành.
Để triển khai liên tiếp các chương trình phát động bán kích cầu du lịch nội địa trên toàn quốc.
Như vé đồng giá, vé trọn gói.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên kênh Truyền hình Nhân dân.